Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an phối hợp với Ban Thanh niên Quân đội tổ chức tổng kết chương trình phối hợp và tuyên dương các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập, làm theo tấm gương đạo đức của Hồ Chí Minh giai đoạn năm 2012-2015 và ký kết chương trình phối hợp giai đoạn
Chương trình phối hợp giữa tuổi trẻ hai lực lượng được ký kết từ tháng 8 năm 2012 và được triển khai hiệu quả xuống từng cấp bộ đoàn và đoàn viên thanh niên.
Kể từ khi ký kết chương trình phối hợp đến nay, thanh niên công an và quân đội đã có mối quan hệ giao lưu gắn bó chặt chẽ trong tất cả các hoạt động, các nội dung thi đua được cụ thể hóa sát với nhiệm vụ chiến đấu, xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng của đơn vị.
Thanh niên công an quân đội đã phát huy tinh thần sung kích, sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ thông qua việc đảm nhận những việc khó, việc mới, việc cần sức trẻ.
Đã có gần 10.000 công trình, phần việc thanh niên trong lĩnh vực công tác chuyên môn, hơn 3.000 đội hình thanh niên tình nguyện được thành lập và duy trì hoạt động.
Trách nhiệm xã hội luôn được tuổi trẻ hai lực lượng tiếp tục được phát huy thông qua nhiều chiến dịch tình nguyện hè, chương trình Xuân Biên Cương, Tết Hải đảo.